Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 04 về việc triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán.
Thiếu nước xâm nhập mặn, đặc biệt là tại các khu vực như Trung Du, Đồng bằng Bắc Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long.
Trong một thời gian thời điểm xâm nhập mặn ở đồng bằng sông Cửu Long có thể ở mức tương đương hoặc cao hơn.
So với cùng kỳ của năm 2018.
Thời gian này, hạn mặn đang ảnh hưởng trực tiếp tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có Hậu Giang.
Trong thời gian qua, nhờ chủ động thực hiện nhiều biện pháp phòng chống hạn, mặn, xâm nhập.
Trong đó đã phát huy hiệu quả hệ thống truyền thanh cơ sở nên tỉnh Hậu Giang đã sản xuất lúa vụ đông xuân đạt kết quả cao.
Đồng thời bảo vệ tốt vườn cây ăn trái của bà con nông dân.
Đây là bản tin thông báo mặn hàng ngày tại đài truyền thanh xã Đại Thành, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
4 ngày qua, khi độ mặn tăng lên thì hệ thống dây loa hơn 10.000 mét với 44 cụm loa trải dài khắp 9 ấp.
Đã vận hành hiệu quả, tuyên truyền vận động người dân phòng chống hạn mặn.
Thì tôi chuẩn bị để lo cho cái vườn tôi đó. Thì coi như là ao, tận dụng ao mương là mình giữ nước ngọt.
Để cho mình phục vụ là nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Thì cho đến khi nào là hết nước, hết mặn thì mình mới.
Cho nước ở ngoài vô. Thành phố Ngã Bảy có hệ thống sông ngòi chằng chịt.
Độ mặn tăng cao sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến 4.300 hectare cây ăn quả.
Tuy nhiên đến nay chưa có bất kỳ thiệt hại nào, tất cả nhờ vào sự ứng phó kịp thời của địa phương.
Thì phòng kinh tế đã chỉ đạo lực lượng chuyên môn đối với kiểm tra ở các cái xã phường.
Đúng như dự báo, hạn mặn năm 2020 diễn ra gai gắt và phức tạp hơn năm 2016. Trước nay vào thời điểm này.
Chưa bao giờ thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang ghi nhận việc mặn xâm nhập. Nhưng với sự chủ động.
Tích cực phòng tránh của các cấp, các ngành và người dân nên thành phố vẫn an toàn trước đợt mặn lịch sử này.